Hòa chung không khí hân hoan đón xuân Canh Tý 2020 của cả nước.
Thời điểm này, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân của huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Cũng đang chuẩn bị vui xuân đón Tết với nhiều hoạt động sôi nổi và ấm tình quân dân.
Mời quý vị khán giả theo dõi ghi nhận của chúng tôi về không khí chuẩn bị đón Tết.
Của cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên thị trấn Trường Sa, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Dịp cuối năm luôn là biển động với sóng to, gió lớn, điều kiện khí hậu khắc nghiệt.
Nhưng với tình cảm lớn lao từ đất liền, những phần quà Tết vẫn vững vàng ra khơi.
Mang theo không khí mùa xuân với hoa mai, hoa đào, lá rong, bánh mứt.
Quà tặng năm nay phong phú, đặc sắc, đến từ nhiều vùng miền.
Thể hiện rõ sự yêu mến và tấm lòng của người dân cả nước hướng tới các chiến sĩ Trường Sa.
Chúng tôi hợp đồng phối kết hợp với lữ đoàn, với vùng để đi khai thác các mặt hàng cần thiết nhất.
Để bảo đảm cho quân và dân.
Đón Tết Xuân Canh Tý bảo đảm chu đáo nhất, an toàn nhất và hiệu quả nhất.
Làm sao mà có cái hương vị của đất liền để gửi gắm ra cho quân và dân trên đảo Trường Sa.
Những chuyến tàu cập cảng đã mang không khí Tết tới với quân và dân trên huyện đảo Trường Sa.
Ở nơi đảo xa, cán bộ chiến sĩ và người dân không thể đi sắm Tết như trong đất liền.
Rất nhiều thứ phải gửi từ đất liền ra.
Trước đây khi điều kiện còn hạn chế, quân và dân trên huyện đảo.
Phải gói bánh chưng bằng lá bàng vuông, một loại cây đặc trưng của Trường Sa.
Bánh được gói xong, không có được màu xanh bắt mắt như lá rong.
Mà lại có vị chát, vị mặn mòi đặc trưng của biển.
Ngày nay, tuy lá rong được cung cấp không hề thiếu.
Nhưng vẫn có những chiếc bánh được gói bằng lá bàng vuông như một thứ đặc sản của mảnh đất này.
Hương vị ngày Tết của chúng tôi ở ngoài quần đảo Trường Sa nói chung này.
Đến giờ phút này thì cũng được sự quan tâm.
Nội dung như là lá bánh, rồi gạo nếp, rồi là đậu xanh đã được đưa ra đảo.
Để cho cán bộ chiến sĩ là tổ chức phong trào như là gói bánh.
Để hội tụ bà con nhân dân trên đảo.
Cũng như cán bộ chiến sĩ nhân dân trên đảo đoàn kết gói bánh.
Để thưởng thức những ngày Tết đầm ấm và ấm cúng hơn.
Nhìn những chậu quất, cảnh mai Tết.
Cán bộ chiến sĩ trên đảo thấy gần gũi hơn với đất liền.
Thấy được hương vị.
Không khí Tết đang đến rất gần.
Cán bộ chiến sĩ trên đảo hiểu được không riêng chậu quất.
Mai, đào mà những món quà, hàng hóa khác đến với đảo.
Là cả một hành trình dài, gửi gắm cả tình cảm của đồng bào cả nước.
Đêm văn nghệ rực rỡ ánh đèn và âm nhạc.
Là hoạt động được quân dân trên đảo háo hức chờ mong.
Tối nay cũng là lúc đọc những lá thư chúc Tết.
Từ khắp mọi miền Tổ quốc gửi về.
Chia sẻ những tình cảm của đất liền với đảo xa.
Giao thừa sắp tới thì anh em chúng tôi ở trên đảo.
Những người cán bộ chiến sĩ rất là có một cái cảm giác là rất là nhớ nhà.
Và khi tổ chức cái chương trình văn nghệ này phục vụ anh em chúng tôi ấy.
Thì đó là một cái món ăn tinh thần hết sức là phấn khởi cho cán bộ chiến sĩ chúng tôi.
Để chúng tôi nâng cao cái trách nhiệm của người lính đối với Tổ quốc.
Tết nơi đảo xa không ồn ào.
Náo nhiệt như phố thị.
Không pháo hoa rực rỡ.
Nhưng không khí Tết ở Trường Sa đủ để làm cho những người con xa quê.
đang sinh sống lập nghiệp tại nơi đây ấm lòng.
Bởi tình đồng chí, đồng đội, tình quân dân thắm thiết.
Nhân dịp đầu xuân năm mới này.
Xin hứa với lại đồng bào và nhân dân cả nước.
Chúng tôi luôn luôn cảnh giác, đoàn kết một lòng.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh.
Bảo vệ vững chắc quần đảo Trường Sa trong mọi tình huống.
Và thực hiện tốt.
Chương trình Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Xứng đáng với lại niềm tin.
Và sự yêu mến của đồng bào cả nước.
Đã dành cho quân và dân đảo Trường Sa chúng tôi.
Một mùa xuân mới đang về.
Dường như mùa xuân này đối với quân và dân trên huyện đảo Trường Sa.
Không chỉ có vị mặn của biển.
Mà còn có vị ngọt như tình cảm của nhân dân cả nước.
Và kiều bào hướng về nơi đây.
Bao người con của đất Việt.
Để mong muốn các cán bộ, chiến sĩ.
Thuộc quần đảo Trường Sa hiểu rõ vai trò.
Trách nhiệm mặt Đảng.
Nhà nước và nhân dân giao phó.
Cả nước vì Trường Sa.
Trường Sa, vì Tổ quốc.
Đó là mệnh lệnh.
Cũng là lựa chọn của trái tim mỗi người lính đảo.
Hiểu và đặt lên trên hết.